Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử sơ thẩm nhóm bị cáo liên quan tới tổ chức khủng bố Việt Tân.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã tuyên phạt ba thành viên Việt Tân với mức án tù từ 10 đến 12 năm tù giam.
Về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh đã xét xử và tuyên phạt bị cáo Châu Văn Khảm, Việt kiều Australia.
Hai năm tù về tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Đối tượng này cũng sẽ bị trục xuất ngay sau khi chấp hành xong hình phạt tù.
Tòa cũng tuyên phạt bị cáo Nguyễn Văn Viễn 11 năm tù, bị cáo Trần Văn Quyền 10 năm tù.
Cùng với tội khủng bố nhằm chống chính quyền nhân dân.
Ngoài ra các bị cáo khác cũng nhận các mức án khác nhau, gồm Bùi Văn Kiên 4 năm tù.
Bị cáo Nguyễn Thị Ánh 3 năm tù, bị cáo Trần Thị Nhài 3 năm tù.
Về tội làm giả con dấu tài liệu của cơ quan tổ chức.
Các bị cáo này cũng bị phạt bổ sung từ 5 đến 10 triệu đồng.